Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo tình trạng ít mưa và có nắng nhiều sẽ tiếp tục duy trì trong hôm nay và ngày mai.
Trên các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ ngày đêm phổ biến là từ 24 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày 26 tháng 9, do chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu.
Nên mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh cả về diện và lượng.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông, cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm dần.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa.
Có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 32 đến 35 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 26 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với mưa to thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm từ 1 đến 2 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục qua khu vực nên tại các tỉnh.
Từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Sẽ có mưa rông mạnh, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
giao động từ 25 đến 32 độ.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm, dao động từ 24 đến 33 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình đến mạnh nên tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ thì có mưa to.
Ban ngày nắng gián đoạn với nền nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không cao.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.